Để chủ động phòng ngừa các vụ chập cháy nổ xảy ra liên quan đến hệ thống điện trong mùa nắng nóng.
Công an tỉnh Thái Nguyên đã chủ động tham mưu, tích cực phối hợp với các đơn vị có liên quan.
Triển khai đồng bộ các biện pháp làm tốt công tác phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Bảo vệ an toàn tính mạng, tài sản của người dân.
Một buổi tuyên truyền về an toàn phòng cháy của Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ Công an tỉnh.
Các đơn vị đã tuyên truyền cho chủ cửa hàng những kiến thức về sử dụng nguồn điện an toàn.
Công tác sửa chữa, bảo dưỡng hệ thống điện có công suất lớn.
Tuyên truyền những kỹ năng thao tác sử dụng bình chữa cháy để kịp thời xử lý các sự cố cháy nổ xảy ra.
Được đoàn đến kiểm tra thì nói chung là mình cũng rất là tôn trọng và hưởng ứng theo cái lời khuyên của mọi người.
Xuất phát từ thời tiết nắng nóng gai gắt.
Kéo theo nhu cầu sử dụng điện tăng cao, nhất là những thiết bị giảm nhiệt và làm mát.
Điều này dẫn tới nguy cơ quá tải hệ thống điện.
Khiến xảy ra chập, cháy, nổ tại các cơ quan, đơn vị doanh nghiệp, hộ gia đình, nhà ở kết hợp kinh doanh trong khu dân cư.
Theo số liệu của Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ, Công an tỉnh.
Từ đầu năm 2023 đến nay, toàn tỉnh xảy ra 28 vụ cháy.
Trong đó có 12 vụ cháy xảy ra nguyên nhân do chập cháy đường dây dẫn điện và thiết bị sử dụng điện.
Hệ thống điện của các cơ quan đơn vị, của hộ gia đình thì đã được thiết kế lắp đặt từ nhiều năm.
Mà chủ yếu là lắp đặt theo một cái cảm tính hoặc nhờ người có kinh nghiệm lắp đặt, chưa được thiết kế đảm bảo đúng quy định.
Sẽ không đảm bảo chịu tải cường độ dòng điện.
Tiết diện dây dẫn điện không đảm bảo.
Thì dễ xảy ra chập cháy, mất an toàn về phòng cháy chữa cháy.
Để chủ động phòng ngừa các vụ chập cháy nổ xảy ra liên quan đến hệ thống điện, nhất là trong mùa nắng nóng.
Thời gian qua, công an các đơn vị địa phương đã đẩy mạnh công tác tuyên truyền, giáo dục pháp luật.
Đặc biệt là các quy định về an toàn phòng cháy chữa cháy, phổ biến kiến thức, kỹ năng an toàn trong sử dụng điện.
Ga, hóa chất, giải pháp thoát nạn, thoát hiểm, ngăn cháy lan, ngăn khói khí độc khi có sự cố cháy nổ xảy ra.
Vận động người dân không làm lồng sắt, khung sắt dạng chuồng cọp tại nhà ở.
Nhà ở kết hợp với sản xuất kinh doanh, chủ động mở lối thoát nạn thứ hai.
Nhằm nâng cao nhận thức và ý thức về công tác phòng cháy, chữa cháy cho nhân dân, cơ quan, doanh nghiệp trên địa bàn.
Các cơ quan, đơn vị, tổ chức cá nhân và nhân dân trên địa bàn tỉnh.
Hãy chung tay sử dụng điện tiết kiệm an toàn.
Thứ hai là khi ra khỏi phòng thì là nên tắt các thiết bị điện, đặc biệt là các cái thiết bị điều hòa.
Rồi là bình nóng lạnh, kiểm tra lại hệ thống điện của đơn vị, cơ quan đơn vị và gia đình mình.
Phải tự kiểm tra và sửa chữa khắc phục.
Trước những diễn biến bất thường của thời tiết.
Nhất là vào mùa nắng nóng cao điểm, bên cạnh sự hỗ trợ của lực lượng chức năng.
Thì mỗi người dân, cơ quan, doanh nghiệp cần nêu cao tinh thần cảnh giác, phòng ngừa hỏa hoạn.
Bảo vệ tính mạng tài sản của gia đình và cộng đồng.
Bản tin tiếp tục với những thông tin về truy nã tội phạm.